Đêm qua 31 tháng 10, mưa lớn tiếp tục xuất hiện tại Bắc Trung Bộ và khiến cho nhiều địa phương tại Hà Tĩnh, Quảng Bình ngập sâu trong nước.
Trước tình hình trên, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp để triển khai các giải pháp ứng phó với mưa lũ.
Theo báo cáo tại cuộc họp, vào đêm ngày hôm qua 31 tháng 10, lượng mưa tại các tỉnh Bắc Trung Bộ tại một số nơi đã lên đến gần 400 mm.
Khiến nhiều vùng bị chia cắt do nước lũ.
Cụ thể tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, lượng mưa đo được là 375 mm, tại Đồng Tâm, Quảng Bình lên đến 457 mm.
Do công tác khắc phục hậu quả của đợt mưa lũ trước đó chưa xong thì cơn lũ mới lại ập đến nên đã gây khó khăn cho người dân vùng lũ.
Lũ trồng lũ đang đặt ra nhiều thách thức trong công tác ứng phó.
Đến 9 giờ sáng ngày 1 tháng 11, mưa lũ đã khiến một người chết, trên 600 nhà bị ngập sâu trên 1 mét.
Nhiều công trình giao thông đê kè bị sạt lở hư hỏng và ngập nước.
Đặc biệt hiện nay các hồ chứa tại khu vực này đã đạt tối đa dung tích thiết kế, nhiều hồ đang phải xả tràn tự do. Cái tình hình chung của hồ chứa của khu vực miền Trung, đặc biệt là các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị thì cái khu vực này là các hồ chứa thì tương đối đã đầy nước. Tất nhiên là cái việc mà những cái hồ mà có những cái cửa xả tràn ấy, thì là các công ty đang chỉ đạo.
Điều hành rất tốt, thực hiện theo đúng cái quy trình vận hành và cái việc xả tràn thì là các công ty quản lý khai thác và đặc biệt là các sở và các chi cục phòng chống thiên tai của các tỉnh thì đã chỉ đạo rất tốt các công ty này để mà thực hiện kết hợp cùng với địa phương.
Để làm sao là khi mà tiến hành xả tràn thì sẽ giảm được những cái mà cái thiệt hại đối với các vùng hạ du bên dưới.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương ven biển từ Nghệ An đến Ninh Thuận.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ.
thông báo kịp thời cho người dân
Người dân biết để chủ động các biện pháp phòng chống.
Tổ chức rà soát các điểm có nguy cơ cao để tổ chức di rời dân đến nơi an toàn.
Kiểm tra các hồ chứa, chủ động việc xả lũ đảm bảo an toàn cho đập và hạ du, nhất là đối với các hồ chứa nhỏ do địa phương quản lý.
Bố trí lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn tại những khu vực trọng điểm sung yếu để sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.